Tại Hà Nội, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã tổ chức hội thảo đánh giá Bộ Tiêu chí Quốc gia về xã nông thôn mới.
Giai đoạn 2016-2020, định hướng xây dựng bộ tiêu chí quốc gia về xã nông thôn mới giai đoạn sau năm 2020.
Sau gần 10 năm triển khai thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Bộ mặt làng quê tại nhiều địa phương đã được khởi sắc, đời sống vật chất và tinh thần của người dân khu vực nông thôn đã được nâng cao.
Tính đến tháng 8 năm 2019, cả nước có 50,8% số xã đạt chuẩn nông thôn mới, bình quân đạt 15,26 tiêu chí một xã, không còn xã dưới 5 tiêu chí.
Tuy nhiên, tại hội thảo, các đại biểu cũng cho rằng bộ tiêu chí giai đoạn vừa qua hiện nay đã xuất hiện những điểm chưa phù hợp.
Cụ thể hóa trong cái bộ tiêu chí quốc gia và có những cái tiêu chí mới, điều kiện mới, ví dụ như vấn đề là tiếp tục nâng cao cái thu nhập, vấn đề tổ chức sản xuất, rồi vấn đề là vấn đề ứng phó với biến đổi khí hậu, phòng chống thiên tai, rồi các vấn đề về xã hội, về nội dung của chất lượng của đời sống văn hóa.
Những vấn đề này cần phải bổ sung cho cái bộ tiêu chí trong cái thời gian tới.
Để nông thôn mới đi vào thực chất, thời gian tới cũng cần phải phát huy tính chủ động sáng tạo của người dân.
Bổ sung sự đánh giá mức độ hài lòng của người dân về chương trình xây dựng nông thôn mới.